Thưa quý vị, theo quy luật, mùa mưa là thời điểm thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành đều bước vào mùa dịch sốt xuất huyết. Số.

thưa quý vị theo quy luật mùa dịch sốt suốt huyết
Nhưng tình hình dịch bệnh này trên thế giới vẫn còn rất phức tạp, nguy cơ xâm nhập vẫn có thể xảy ra nếu lơ là hay chủ quan.
Bảo đảm phòng dịch sớm trong mùa dịch hè thu từ giai đoạn thấp điểm sẽ tránh cho kịch bản xấu dịch chồng dịch có thể xảy ra. Thưa ông, hiện nay thì chúng ta có những cái biện pháp.